Những diễn biến thiên tai tại Indonesia và Philippines sẽ tiếp nối phần tin quốc tế ngay sau đây.
Ít nhất 11 người đã thiệt mạng sau khi núi lửa Marapi trên đảo Sumatra, miền Tây Indonesia phun trào vào ngày 3 tháng 12.
Người đứng đầu cơ quan tìm kiếm và cứu nạn địa phương cho biết có tổng cộng 75 người tham gia các chuyến leo núi từ ngày 2 tháng 12.
Các đội cứu hộ đã làm việc xuyên đêm để đưa những người leo núi xuống nơi an toàn.
Giới chức Indonesia cũng đã ban hành cảnh báo núi lửa cấp độ 3 trong hệ thống thang cảnh báo gồm 4 cấp.
Đồng thời quy định vùng tránh đến gần xung quanh miệng núi lửa Marapi.